Người lao động trên địa bàn tp Hcm bị mất việc do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Sẽ được hỗ trợ 1 triệu đồng một tháng.
Đây là một trong những tờ trình vừa được Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 19 bất thường thông qua mới đây.
Cụ thể, người lao động mất việc do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, gồm cả giáo viên.
Nhân viên của các cơ sở mầm non ngoài công lập, mức hỗ trợ 1 triệu đồng trên một tháng.
Được tính theo số ngày thực tế mà người lao động mất việc, tối đa 3 tháng.
Tính từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2015.
Như vậy, thành phố là địa phương đầu tiên thông qua chính sách hỗ trợ người lao động vì dịch bệnh COVID-19.
Ngoài ra, người bị cách ly y tế tại thành phố được hỗ trợ tiền ăn 90.000 đồng trên một ngày.
Công an, quân đội, lực lượng tham gia phối hợp phòng chống Covid-19, hỗ trợ 90.000 đồng trên một người một ngày.
Nhân viên y tế tham gia phòng chống dịch 120.000 đồng trên một người một ngày.
Thành phố cũng thông qua chính sách hỗ trợ khẩu trang kháng khuẩn.
Có thể tái sử dụng nhiều lần cho học sinh, sinh viên tại cơ sở giáo dục phổ thông.
Giáo dục thường xuyên, giáo dục nghề nghiệp công lập và công nhân vệ sinh tham gia chống dịch 3 cái trên một người một tháng.
Đây là giai đoạn quyết định ngăn chặn dịch Covid-19.
Những ngày tới, thành phố hạn chế hoạt động đi lại của dân nhằm ngăn chặn dịch Covid-19 lây lan.
Quyết tâm kiềm chế dưới 150 ca nhiễm để cùng với cả nước giữ số ca nhiễm Covid-19 không quá 1.000 người.